Tỷ lệ hộ nghèo cao, nhận thức của người dân còn nhiều hạn chế.
Đó là những bất lợi khiến chương trình xây dựng nông thôn mới ở xã Thái Hòa.
Huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang gặp vô vàn khó khăn.
Thế nhưng sau 6 năm, nhờ nỗ lực không ngừng cùng sự đồng thuận giữa Đảng bộ, chính quyền với nhân dân.
Xã Thái Hòa đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Thời điểm bắt đầu xây dựng nông thôn mới, xã Thái Hòa mới chỉ đạt 5 trên 19 tiêu chí.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm 11,3%, thu nhập bình quân đầu người chỉ đạt khoảng 14 triệu đồng một năm. Bà con ở đây thì rất phấn khởi với cái chương trình nông thôn mới, đường xá rồi trường trại rồi các cái làm ăn thì rất tốt, thuận tiện. Nhà nước cũng.
Thái Hòa hôm nay thực sự đã thay da đổi thịt.
Hơn 63 km đường liên thôn, liên xã, đường nội đồng được bê tông hóa.
Hệ thống kênh mương được sửa sang kiên cố hóa, đáp ứng nhu cầu sản xuất nông nghiệp của người dân.
Từ những ngày đầu tiên thực hiện cho đến thời điểm này, chương trình xây dựng nông thôn mới ở xã Thái Hòa.
Luôn nhận được sự đồng thuận, ủng hộ nhiệt tình từ phía người dân.
Cơ sở hạ tầng được đầu tư hoàn thiện, người dân chủ động mở rộng sản xuất theo quy mô lớn.
Theo hướng phát huy lợi thế tự nhiên của vùng.
Xã Thái Hòa đặc biệt chú trọng đến công tác bảo vệ môi trường và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các tiêu chí về giáo dục và y tế được hoàn thành.
Những hạng mục hạ tầng phục vụ cho các công tác giảng dạy và khám chữa bệnh cho người dân.
Cũng đang được khẩn trương hoàn thiện.
Xã đã đạt chuẩn phổ cập tiểu học và trung học cơ sở, 100% số trẻ 5 tuổi hoàn thành chương trình giáo dục mầm non.
Giảm tỷ lệ trẻ thấp còi xuống 14% và trên 86% người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Qua quá trình xây dựng nông thôn mới thì đến nay rút ra một số kinh nghiệm.
Thứ nhất là có thể nói là một cái chủ trương cũng như là cái nghị quyết trên cơ sở.
Cái nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Có thể nói là qua triển khai đến nay thì có thể nói nhân dân trên địa bàn toàn xã đã ủng hộ.
Thấy cái việc đó là thiết thực và là cần thiết để đảm bảo được cái đời sống nhân dân.
Cũng như là đáp ứng các yêu cầu phục vụ trong vấn đề kinh tế xã hội.
Cũng như là đảm bảo an ninh quốc phòng.
Thì nhân dân đã ủng hộ rất là tốt.
Đạt chuẩn nông thôn mới là cả một chặng đường đầy khó khăn vất vả.
Để duy trì và phát huy được những chuẩn đó lại càng khó hơn.
Vậy nên hơn bao giờ hết, sức mạnh đoàn kết, trách nhiệm của chính quyền và nhân dân.
Càng phải được củng cố, từ đó nâng cao ý thức trách nhiệm của cả cộng đồng.
Bức tranh nông thôn mới được duy trì và phát huy thì đời sống của nhân dân mới ngày càng được khởi sắc.